Và giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn. Vâng, nghĩa cử cao đẹp này về những giọt nước nghĩa tình thì không chỉ góp phần giảm thiểu những khó khăn của người dân vùng hạn mặn mà còn thể hiện tinh thần sung kích tình nguyện hết lòng vì nhân dân của lực lượng công an.
Và trên khắp các nền tảng mạng xã hội thì nhiều cư dân mạng đã dành những lời khen, sự cảm kích tới các chiến sĩ. Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng hôm nay.
Tại nhiều tỉnh thành như Tiền Giang, Cà Mau, Long An, Bến Tre, Sóc Trăng, bất chấp nắng cháy da thịt.
Ngày không kịp thì vận chuyển cả đêm, cố gắng bằng mọi cách để bất cứ người dân nào cũng được dùng nước.
Đó là hình ảnh của các chiến sĩ công an tất tả chạy ngược chạy xuôi, liên hệ tìm chỗ có nước ngọt để trở về cho bà con.
Cũng từ đây, hàng trăm nghìn lít nước ngọt đã được gửi trao. Hình ảnh này đã nhanh chóng lan tỏa rộng rãi trên mạng xã hội, được cư dân mạng chia sẻ và để lại nhiều lời khen.
Thật sự rất tuyệt vời, nắng nóng như lửa đốt.
Các chiến sĩ công an vẫn.
Không quản ngại mang nước về với bà con. Cảm ơn các anh rất nhiều.
Trong lúc khó khăn, những việc làm như thế này là rất cần thiết, ý nghĩa và nhân văn.
Rất nhiều lít nước ngọt đã giúp đỡ phần nào bà con vượt qua khó khăn. Đây là những giọt nước quý giá hơn lúc nào hết.
Với các hộ có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu, neo đơn hay nằm sâu trong hẻm, xe bồn không thể tới.
Thì từng tổ chiến sĩ phân công nhau tác chiến nhanh bằng xe máy.
Chở từng can nước.
Đến tận nhà cho người dân.
Niềm vui của nhân dân cũng chính là hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Sự nhiệt tình, cố gắng của những người chiến sĩ công an là điều bất cứ người dân nào nơi vùng khô hạn cũng có thể cảm nhận.
Những giọt nước nghĩa tình góp phần làm dịu đi cái nóng, cái nắng, để người dân bớt đi chút cơ cực, mát lòng ngày chờ mưa về.
Mình là người dân Tiền Giang.
Trong hạn mặn, người dân quê mình rất khó khăn.
May mắn được các chiến sĩ công.
An giúp đỡ kịp thời, thương các anh lắm, rất cảm kích với tấm lòng của các anh.
Nhìn ảnh thôi cũng đủ thấy tấm lòng của người chiến sĩ công an quý giá thế nào.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no, tinh thần này đã được phát huy mạnh mẽ.
Nhìn hình ảnh các anh, tôi rất tự hào khi được đứng trong hàng ngũ của lực lượng.
Hình ảnh đẹp này của các chiến sĩ công an cần được lan tỏa rộng rãi.
Cố gắng mỗi ngày làm nhiều việc tốt.
Vì nhân dân, những hoạt động hỗ trợ kịp thời, giúp đỡ người dân như thế này.
Đã luôn được lực lượng công an duy trì trong nhiều năm qua.
Thời gian vừa qua, bằng những việc làm cụ thể trên nhiều lĩnh vực.
Lực lượng công an đã ghi dấu những hình ảnh đẹp đẽ trong lòng người dân.
Đó là hình ảnh Đại úy Lê Hoàng Hà Nam, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Điện Biên sẵn sàng lao vào dòng nước chảy xiết.
Cứu sống một người dân không may bị đuối nước.
Hình ảnh lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh mưu trí dũng cảm, kịp thời phá án.
Đảm bảo an toàn cho hai cháu bé bị bắt cóc.
Rất nhiều những lời cảm ơn, lời ngợi ca xúc động được đông đảo cư dân mạng gửi tới các chiến sĩ công an.
Cứu được người là tốt rồi, cảm ơn các chiến sĩ.
Lúc người dân khó khăn nhất, lúc người dân nguy hiểm nhất.
Đều có các anh bên cạnh để cứu giúp, giữ lấy tính mạng cho người dân.
Vì nhân dân phục vụ, tinh thần này được thể hiện.
Bằng những việc làm rất cụ thể, những lúc nguy nan nhất đều có sự đồng hành của lực lượng công an.
Những việc làm thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an cả nước sẽ cùng chung tay.
Bằng những việc làm cụ thể, giúp đỡ người dân vùng hạn mặn.
Để trong những hoàn cảnh khó khăn nhất sẽ luôn đồng hành, là điểm tựa vững chắc của nhân dân.